Phố đi bộ Hồ Gươm thông thường được mở từ tối thứ Sáu đến tối Chủ nhật hàng tuần.
Đây cũng là nơi tổ chức rất nhiều hoạt động văn hóa giải trí của thủ đô.
Tuy nhiên, trước nguy cơ lây nhiễm của dịch COVID-19 thì từ 18 h ngày 21 tháng 8.
Hà Nội đã quyết định tạm dừng các hoạt động tại không gian đi bộ xung quanh Hồ Gươm.
Đây là những hình ảnh tại phố Lê Thái Tổ, Đinh Tiên Hoàng và quảng trường Đông Kinh Nghĩa Thục.
Mà chúng tôi ghi nhận được trong buổi trưa ngày hôm nay.
Trước đây, vào những ngày cuối tuần thì tại nơi này đều diễn ra các hoạt động văn hóa nghệ thuật.
Thu hút hàng ngàn người tham dự.
Như một thói quen, những ngày cuối tuần, Linh cùng bà ngoại thường đến phố đi bộ.
Để tham gia các hoạt động văn hóa bổ ích.
Tuy nhiên hôm nay phố đi bộ tạm dừng hoạt động, em có chút hụt hẫng.
Nhưng cô bé không hề tỏ ra buồn chán mà còn rất vui vẻ ủng hộ.
Em cảm thấy là phố đi bộ tạm ngừng rất là tốt.
Để cho người dân nâng cao tính bảo vệ sức khỏe.
Em mong là Covid có thể hết nhanh để em có thể lên đây em đi chơi những hoạt động bổ ích.
Không chỉ du khách mà những người dân sinh sống, làm ăn tại đây cũng không tránh được tiếc nuối.
Song cũng đồng lòng hưởng ứng việc tạm dừng hoạt động này.
Thì tôi thấy cái này là chủ trương chính xác.
Và các hộ kinh doanh hoặc là người dân tôi thấy rất ủng hộ.
Khi mà chính quyền chưa có yêu cầu dừng phố đi bộ.
Thì tôi thấy mọi người đến đây là cũng đã có ý thức đều đeo khẩu trang và cũng đã có những cái hạn chế là tụ tập đông người.
Hoạt động tại phố đi bộ Hà Nội và hàng trăm những hoạt động khác trên cả nước đang phải tạm dừng vì dịch Covid-19.
Chắc chắn đều ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống của người dân.
Tuy nhiên trong hoàn cảnh hiện nay.
khi mà ai ai cũng sẵn sàng hy sinh lợi ích của cá nhân
Sẵn sàng hy sinh lợi ích của cá nhân.
Để vì lợi ích chung của cả cộng đồng.
Thì chắc chắn sẽ tạo nên một thế trận lòng dân vững chắc, chung tay đẩy lùi được dịch Covid-19.